Ủy ban nhân dân thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang cho biết, từ mùng 1 đến mùng 3 Tết, du khách được miễn phí vé tham quan khu du lịch quốc gia núi Sam.
Vì vậy mà đã có rất đông du khách đổ về đây để tham quan và dâng hương bà chúa xứ núi Sam.
Từ sáng mùng 3 Tết, những dòng người từ khắp các tỉnh miền Đông, miền Tây Nam Bộ đã đổ về khu du lịch quốc gia núi Sam, phường núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Các tuyến đường từ cổng chính miếu Bà Chúa núi Sam, đường vòng, đường Châu Thị Tế đều kín người xe xuôi ngược.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Châu Đốc, do không bán vé thu phí tham quan nên không xác định chính xác số lượng khách trong những ngày qua.
Tuy nhiên, lượng khách năm nay tăng đột biến, đông gần gấp đôi so với thời điểm Tết năm trước.
Ước khoảng hàng trăm nghìn lượt người mỗi ngày. Việc miễn thu phí tham quan như một món quà của Châu Đốc, của bà chúa xứ núi Sam gửi đến du khách gần xa trong những ngày đầu năm mới.